Sau khi khám nghiệm hiện trường, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã xác định được nghi can trực tiếp gây ra cái chết cho anh Trần Nguyễn Anh Phúc, 17 tuổi, chính là Phan Ngọc Bảo, 22 tuổi, trú ở quận Thanh Khê.
Từ lời khai của Bảo, cơ quan công an lần lượt vận động thêm hai đối tượng liên quan là Đinh Nguyên Kiệt, 17 tuổi và Cao Tiến Hoàng, 22 tuổi ra trình diện.
Quá trình lấy lời khai của các đối tượng liên quan, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng xác định nguyên nhân anh Nguyễn Việt Anh, 17 tuổi, có va quẹt giao thông với xe của Đinh Nguyên Kiệt dẫn đến ẩu đả.
Kiệt đã gọi điện nhờ Phan Ngọc Bảo và Cao Tiến Hoàng mang theo một con dao lê dài 30 cm, một cây ba chắc đuổi đánh anh Việt Anh, khiến người này bỏ chạy vào số nhà 367 Lê Duẩn cầu cứu anh Trần Nguyễn Anh Phúc.
Lúc này Phúc đi ra khỏi nhà và bị Bảo dùng dao lê đâm một nhát, đứt tĩnh mạch phổi dẫn đến tử vong. Qua một cái vụ tai nạn giao thông đơn giản như vậy, nhưng với cái tính là cái máu côn đồ của các đối tượng này đã gây ra vụ án giết người. Đây là một lời cảnh tỉnh đối với các bậc phụ huynh, bậc làm cha làm mẹ cần phải giáo dục, dạy dỗ, răn đe con cái khi thấy con cái mình có những biểu hiện, có những cái biểu hiện sống lệch lạc.
Về đạo đức. Vụ án là bài học cảnh tỉnh đối với một bộ phận thanh thiếu niên hiện nay mượn bạo lực để giải quyết mâu thuẫn trong cuộc sống.